Trước đó vào khoảng 22 giờ ngày 17 tháng 6, người dân địa phương phát hiện hai nhóm thanh niên hỗn chiến khiến Nguyễn Hoàng Tân tử vong tại chỗ.
Phùng Minh Mẫn cùng chú thị xã Phước Long bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu sau đó.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thị xã Phước Long nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường, điều tra, truy xét các đối tượng.
Qua điều tra xác minh, Mẫn chạy xe máy chở Tân khi đến đoạn thuộc khu phố Phước Sơn thì bị bốn thanh niên chạy cùng chiều vượt lên chặn xe tấn công.
Qua truy xét, lực lượng công an xác định bốn đối tượng trên là những nghi can trực tiếp liên quan đến vụ án mạng nêu trên.
Móc nối với một số đối tượng buôn bán ma túy ở tỉnh Sơn La để vận chuyển về Hà Nội và một số tỉnh phía Bắc bán kiếm lời bất chính.
Đối tượng Trần Tuấn Anh, chú quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định.
Phối hợp với Phòng Phòng chống tội phạm ma túy, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam và Cục Hải quan Hà.
Nam Ninh bắt giữ.
Khoảng 20 h 30 phút tối ngày 2 tháng 6, Trần Tuấn Anh vận chuyển 1.500 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc, 120 g heroin về xã Yên Phú, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Chưa kịp giao cho khách mua, Tuấn Anh đã bị phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định phối hợp với phòng phòng chống tội phạm ma túy Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Cục Hải quan Hà Nam Ninh bất ngờ bắt quả tang.
Được biết đối tượng đã có 5 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định đang tiếp tục đấu tranh, khai thác, mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây, đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã tóm gọn một ổ nhóm chuyên trộm cắp tài sản nhắm mục tiêu vào các công trình xây dựng trên địa bàn.
Đáng chú ý là ổ nhóm này có tính chất.